Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Và lãnh đạo một số sở ngành của tỉnh Kiên Giang nghe báo cáo tình hình.
Và kết quả thực hiện nhiệm vụ năm 2018, phương hướng nhiệm vụ năm 2019.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh biểu dương những kết quả nổi bật.
Mà Đảng bộ tỉnh Kiên Giang đã đạt được trong lãnh đạo, đồng thời đề nghị thời gian tới.
Kiên Giang cần phải tạo điều kiện thu hút đầu tư, đẩy mạnh công tác xúc tiến thương mại.
Kêu gọi các doanh nghiệp lớn đầu tư vào những lĩnh vực tỉnh có lợi thế.
Đối với công tác giảm nghèo, Kiên Giang cần thực hiện các giải pháp nhằm thu hẹp khoảng cách nghèo giàu.
Giữa thành thị với nông thôn, trong xây dựng nông thôn mới, tỉnh nên đề ra một số tiêu chí để thi đua.
Giữa các địa phương, chọn ra một số địa bàn để xây dựng nông thôn mới kiểu mẫu.
Trước đó, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã đến huyện U Minh Thượng trao tặng nhà, học bổng.
Xe đạp, bồn nước sạch, quà cho hộ nghèo và gia đình chính sách, tổng trị giá các phần quà khoảng 2 tỷ đồng.